Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Ngọc Phi, chú tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Dương Thành Đức.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn cho rằng Đức không nhường mình mua gỗ keo.
Phi đã dùng dao chém mạnh khiến anh Đức bị thương tật 70.
Gây án xong, Phi đến công an xã Vụ Bổn đầu thú.
Tại phiên phúc thẩm, sau khi xem xét nhiều chứng cứ mới và thuyết phục do Phi đưa ra.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Ngọc Phi 10 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Giảm 2 năm so với án sơ thẩm.